Mưa lớn kéo dài trên địa bàn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã gây ra lũ quét và sạt lở đất.
Khiến một người thiệt mạng và thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đã có 11 nhà dân phải di chuyển khẩn cấp. Tổng diện tích hoa màu bị thiệt hại là 42,2 ha.
Nhiều tuyến quốc lộ bị ngập úng gần 10 mét, đất đá sạt lở, gây khó khăn cho giao thông.
Cấp ủy, chính quyền và người dân địa phương hiện đang tập trung mọi nguồn lực để khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Nhằm hạn chế tới mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra.